Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị tổng kết chương trình phối hợp năm 2016 và ký kết chương trình phối hợp năm hai nghìn mười chín.
Giữa Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Trung ương các đoàn thể chính trị xã hội.
Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.